Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 ở Việt Nam, các địa phương trên toàn quốc đã có những biện pháp hạn chế ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Tại Hà Nam, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh tổ chức bàn giao 71 công dân hoàn thành thời gian cách ly tại trường quân sự tỉnh Hà Nam.
Đây là những công dân Việt Nam học tập và lao động tại Hàn Quốc về nước ngày năm tháng 3.
Tại Thừa Thiên Huế, Công an tỉnh phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành các thủ tục cần thiết để công bố hoàn thành thời gian cách ly theo quy định của Bộ Y tế đối với 2 người Việt Nam và 4 người Trung Quốc được cách ly tại trường quân sự tỉnh.
Tại Quảng Nam, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam yêu cầu du khách nước ngoài phải đeo khẩu trang khi đến thành phố Hội An. Đối với những trường hợp không chấp hành việc đeo khẩu trang thì sẽ không được vào thành phố.
Còn tại Hải Dương, để không bùng phát dịch khi phát hiện bệnh nhân 11 tuổi.
Tại thôn Tiêu Sơn, xã Thanh Giang, huyện Thanh Miện dương tính với virus SARS-CoV-2, chính quyền địa phương đã vận động những người liên quan đi cách ly, đồng thời khoanh vùng theo dõi y tế đặc biệt đối với Sơn Tiêu Sơn, tổ chức phun tiêu độc khử trùng.